Hôm nay, Công an tỉnh Điện Biên đã khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng.
Phạm Văn Dũng sinh năm 1972 ở đội 19 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Và Cầm Văn Trương, sinh năm 1974, ở đội 7, xã Hua Thanh, huyện Điện Biên về tội hiếp dâm.
Trước đó vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã khởi tố.
Bắt tạm giam Bùi Thị Kim Thu, sinh năm 1975, ở đội 11 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Bùi Thị Kim Thu cũng chính là vợ của Bùi Văn Công, là người biết rõ hành vi phạm tội của chồng.
Và đồng bọn nhưng lại không tố giác tội phạm. Chính Thu là người giả vờ như tình cờ là người đầu tiên.
Phát hiện ra thi thể của nạn nhân Cao Mỹ Duyên vào sáng ngày 3 Tết Kỷ Hợi, sau đó báo tin cho công an.
Đối tượng Phạm Văn Dũng là anh trai của Phạm Văn Nhiệm, đối tượng được coi là cầm đầu, tích cực bắt giữ.
Hiếp dâm và sát hại nữ sinh viên Cao Mỹ Duyên. Như vậy là cho đến thời điểm này, cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tỉnh Điện Biên đã bắt giữ 8 đối tượng liên quan đến vụ án sát hại nữ sinh viên Cao Mỹ Duyên.
Thưa quý vị, dạng sáng nay, đối tượng Hà Phúc Đạt sinh năm 1992, trú tại xã Xuân Quang, huyện Chiêm Hóa.
Nghi phạm trong vụ cướp taxi vào dạng sáng ngày 19 tháng 3 đã ra đầu thú.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã xác định đối tượng Đạt đang lẩn trốn.
Tại khu đồi gần nhà của đối tượng.
Do Đạt đang có mang theo vũ khí, các lực lượng chức năng vừa tổ chức khép chặt vòng vây, vừa kêu gọi vận động đầu thú.
Trước đó vào khoảng 4 giờ sáng ngày 19 tháng 3, anh Nguyễn Lý Hoàng là lái xe taxi chở Đạt sang huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Khi về đến địa phận đèo Kéo Mác thuộc xã Yên Lập, huyện Chiêm Hóa thì Đạt yêu cầu dừng xe đi vệ sinh.
Khi trở lại xe, Đạt ngồi ở ghế sau và dùng súng tự chế bắn anh Hoàng.
Sau đó Đạt rút bình xịt hơi cay xịt vào mặt khiến anh Hoàng phải mở cửa xe bỏ chạy.
Sau đó Đạt điều khiển xe ô tô về tới khu vực UBND xã Ngọc Hội, huyện Chiêm Hóa thì bỏ xe lại.
Hiện nạn nhân Nguyễn Lý Hoàng đang dần hồi phục sức khỏe.
Công an huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Văn Phương, 31 tuổi và Nguyễn Văn Võ, 22 tuổi về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó vào cuối năm 2018, trong lúc kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh hỗ trợ tài chính bất động sản Phương Nguyễn Phát.
Tại ấp Suối Đá, xã Dương Tơ, do đối tượng Nguyễn Văn Phương làm chủ.
Lực lượng công an đã phát hiện nhiều sổ sách, tài liệu liên quan đến việc cho vay lãi nặng của cơ sở này.
Bước đầu điều tra, lực lượng công an xác minh người vay thấp nhất là 10 triệu đồng và cao nhất là 30 triệu đồng.
Giao động từ 20 đến 30% một tháng, tức là trên 240% một năm.
Để thuận tiện cho việc làm ăn, Phương đã thuê Nguyễn Văn Võ và một số đối tượng khác làm thủ tục cho vay và đòi nợ cho đối tượng.
Qua công tác nắm địa bàn vào khoảng 14 giờ chiều ngày hôm nay, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
Đã triệt xóa một tụ điểm tổ chức đánh bạc giữa rừng cao su tại xã Tân Hiệp, huyện Phú Giáo.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt quả tang 39 đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức đánh tài xỉu và đá gà ăn thua bằng tiền.
Cơ quan công an thu giữ vật chứng gồm 132 triệu đồng tiền mặt, 49 xe mô tô, hai con gà đá cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Theo kết quả làm việc bước đầu, cơ quan công an xác định tụ điểm đánh bạc trên do hai đối tượng là Trần Hùng Đoan.
Sinh năm 1988 và Lâm Bá Khánh Trình, sinh năm 1983, đứng ra tổ chức làm cái và thu tiền thắng thua.
khoảng mười năm h chiều nay tại bến sông thuộc phường trần hùng đoan
Phường Thịnh Lang, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đã xảy ra vụ đuối nước thương tâm khiến cho 8 học sinh tử vong.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 15 giờ chiều nay, có 10 học sinh rủ nhau ra bãi cát sông Đà.
thuộc địa phận phường Thịnh Lang, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình để chơi.
Sau đó các em rủ nhau xuống sông tắm rồi xảy ra đuối nước khiến cho 8 em tử vong.
Đến 16 h 40 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm vớt được thi thể của 8 học sinh này.
Được biết, ngay sau khi phát hiện sự việc, rất nhiều thuyền viên cùng lực lượng cứu hộ được huy động để tìm kiếm các nạn nhân.
Hiện công tác tìm kiếm đã được dừng lại và lực lượng chức năng đang tổ chức khám nghiệm.
Nguyên nhân vụ đuối nước đang được điều tra làm rõ. Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an chủ trì phối hợp.
Các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Công an thành phố Hồ Chí Minh, Công an các tỉnh Đắk Nông, Tây Ninh, Bình Dương, Đoàn 3 Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, đội 6 Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan vừa khám phá thành công đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy đá số lượng lớn từ Lào qua cửa khẩu Bờ Y về thành phố Hồ Chí Minh.
Do các đối tượng người Lào, Trung Quốc cấu kết với đối tượng Việt Nam cầm đầu, thu giữ 300 kg ma túy đá.
Vào khoảng 13 h 30 phút ngày 20 tháng 3, nhiều tổ công tác đồng loạt khám xét 5 điểm nghi vấn là kho cất giấu ma túy tại thành phố Hồ Chí Minh và hai điểm tại tỉnh Đắk Nông.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ 11 đối tượng, trong đó 8 người Trung Quốc, thu giữ 300 kg chất ma túy.
Theo cơ quan điều tra, đường dây này đã vận chuyển trái phép ma túy từ Lào qua cửa khẩu Bờ Y về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Đường dây quy tụ các đối tượng người Lào, Trung Quốc cấu kết với đối tượng Việt Nam thực hiện.
Hiện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an tiếp tục tập trung phối hợp với các đơn vị địa phương và các lực lượng có liên quan điều tra mở rộng vụ án.
Sáng nay, Tòa nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại liên doanh Việt Nga Vietso Petro.
Đây là vụ án thuộc giai đoạn 2 của vụ án Hà Văn Thắm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Hai bị cáo trong vụ án này gồm Từ Thành Nghĩa sinh năm 1962, nguyên Tổng giám đốc Vietso Petro và Võ Quang Huy sinh năm 1961.
Nguyên tránh kế toán Vietso Petro.
Hai đối tượng này bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Tại phiên tòa, nguyên Tổng Giám đốc Ocean Bank Nguyễn Minh Thu được triệu tập đến với tư cách là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Đại diện liên doanh Vietso Petro và Ocean Bank cũng được triệu tập đến phiên tòa với tư cách là tổ chức có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định với vai trò là lãnh đạo của Liên doanh Việt Nga Vietso Petro trong các năm 2013 và 2015.
Hai bị cáo Từ Thành Nghĩa và Võ Quang Huy đã quyết định việc gửi tiền của Vietso Petro vào ngân hàng Ocean Bank.
Do đó đã được Nguyễn Minh Thu chi tiền ngoài hợp đồng, còn gọi là tiền chăm sóc khách hàng.
Cụ thể, Võ Quang Huy đã nhận và chiếm đoạt 5,2 tỷ đồng và 130.000 đô la Mỹ, tổng cộng hơn 7,9 tỷ đồng.
Từ Thành Nghĩa đã nhận và chiếm đoạt 1,5 tỷ đồng.
Và 30.000 usd, tổng cộng hơn 2,1 tỷ đồng.
Tính gộp lại thì hai bị cáo đã nhận và chiếm đoạt hơn 10 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày.
Một sự việc đau lòng vừa xảy ra vào khoảng 21 giờ tối qua tại thôn Chăn 2, xã Phú Linh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Trong lúc cãi vã, người chồng đã dùng kiếm sát hại vợ của mình.
Đối tượng gây án là Nguyễn Minh Tuấn, 24 tuổi.
Do mâu thuẫn với vợ mình.
Là Triệu Thị Hương, 22 tuổi.
Sau một hồi cãi vã, Tuấn đã dùng thanh kiếm dài khoảng 90 cm đâm chém nhiều nhát vào vợ mình.
Mặc dù được mọi người phát hiện và kịp thời đưa đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng, nạn nhân đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cơ quan công an đã có mặt khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, đồng thời truy bắt hung thủ.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ, Tuấn đã đến cơ quan công an đầu thú về hành vi phạm tội của mình.
Bước đầu Tuấn khai nhận hai người đang có một đứa con trai 2 tuổi, gửi ở nhà cho ông bà nuôi.
Còn hai vợ chồng đi làm thuê ở Hà Nội nhưng lại không biết nơi ở và nơi làm việc của nhau.
Sự việc đau lòng xảy ra khi hai người cùng trở về nhà thăm con.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc, Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa phúc thẩm theo đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Của các bị cáo trong vụ án giết người xảy ra tại thị trấn Hương Canh, huyện Bình Xuyên.
Khiến nạn nhân đứt rời đầu khỏi cổ, gây xôn xao dư luận từ năm 2017.
Theo cáo trạng, nạn nhân Nguyễn Minh Toàn, sinh năm 1991, từng làm thuê tại cửa hàng kinh doanh cầm đồ của bị cáo Trần Cao Thái.
Sau khi Toàn nghỉ việc, Thái thuê Hoàng Đình Thu và Nguyễn Văn Cường làm việc tại cửa hàng cầm đồ của mình.
Tháng 7 năm 2017, Toàn đến cửa hàng cầm đồ của Thái nói là để trả nợ nhưng đã dùng dao chuẩn bị sẵn chém và đâm Thái.
Thu đang ở cửa hàng đã lấy gậy cùng với Thái đuổi đánh Toàn khiến Toàn bỏ chạy.
Thái gọi điện cho Cường đến.
Khi Cường đến, mang theo một con dao phớ cùng với Thái và Thu đi tìm Toàn để đánh.
Khi đến khu trung tâm thương mại thị trấn Hương Canh, nhóm của Thái nhìn thấy Toàn đang cầm dao, hai bên lao vào đánh nhau.
Toàn cầm dao đâm vào cánh tay của Thu, còn Cường cầm phớ vung lên cao, chém mạnh một nhát trúng vào cổ của Toàn, làm đứt rời đầu của Toàn ra khỏi cổ.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử nhận thấy hành vi phạm tội của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Không chấp nhận kháng cáo của các bị cáo nên vẫn tuyên y án sơ thẩm là xử phạt 20 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Văn Cường và Trần Cao Sơn, bị cáo Hoàng Đình Thu bị xử phạt 6 năm tù.
Liên quan đến vụ bắt giữ người trái pháp luật tại dự án nhà máy điện mặt trời ở xã Xuân Thọ 1, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sông Cầu vừa khởi tố vụ án, khởi tố 6 bị can.
Sáu bị can bị khởi tố về hành vi bắt giữ người trái pháp luật gồm Nguyễn Văn Biển.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Quang Điện Phú Khánh, đơn vị chủ đầu tư dự án điện mặt trời Xuân Thọ 1 và Xuân Thọ 2.
Và năm nhân viên bảo vệ là Châu Thành Nhung, Nguyễn Xuân Quang, Võ Tấn Chí, Đoàn Văn Cho và Trương Nguyễn Bá Lâm.
Trước đó vào sáng ngày 16 tháng 2, anh Nguyễn Duy Phương đến khu đất của gia đình mình tại xã Xuân Thọ 1 để phản đối việc chủ đầu tư.
Chính là công ty Quang Điện Phú Khánh san ủi mặt bằng để thi công nhà máy điện mặt trời Xuân Thọ 1.
Nhưng chỉ mới bồi thường cây trồng, chưa bồi thường đất bị thu hồi.
Tại đây, Nguyễn Văn Biển, Phó Tổng Giám đốc Quang Điện Phú Khánh và 5 bị can trên đã bắt giữ, trói và đánh anh Phương.
Khiến anh phải vào bệnh viện đa khoa tỉnh Phú Yên để điều trị.
Khi phát hiện nhóm đối tượng đang tụ tập đánh bài ăn tiền tại nhà.
Hai đồng chí công an viên xã Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đến can thiệp thì bị hai đối tượng sử dụng hung khí gây thương tích.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hai đối tượng.
Trần Hồng Phúc sinh năm 1990, trú thành phố Biên Hòa và Dương Văn Trưởng sinh năm 1987, trú tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ 30 phút ngày 20 tháng 3, một số đối tượng đang tụ tập đánh bài ăn tiền.
Tại nhà Trần Hồng Phúc ở xã Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Lúc này ban chỉ huy công an xã Tam Phước đã cử 4 đồng chí công an viên gồm Nguyễn Danh Yên, Nguyễn Phạm Hoàng Trí.
Đinh Viết Thịnh và Nguyễn Xuân Cảnh đến hiện trường thì các đối tượng bỏ chạy.
Lực lượng công an tạm giữ được một đối tượng, 6 xe mô tô và số tiền gần 500.000 đồng trên chiếu bạc.
Khi lực lượng công an xã Tam Phước đang tiến hành lập biên bản để thu giữ số tang vật trên.
Thì Phúc và Trường mỗi người cầm một con dao đánh vào lưng đồng chí Hoàng Trí rồi bỏ đi.
Sau đó Phúc và Trường quay lại tiếp tục ngăn không cho lực lượng công an làm nhiệm vụ.
Tại đây, Phúc đã dùng một đoạn xăm xe máy dài khoảng 10 cm bằng sắt đâm vào vùng mặt đồng chí Yên khiến nạn nhân bị thương nặng.
Sau khi được tăng cường lực lượng, công an xã Tam Phước đã khống chế được hai đối tượng trên.
Đồng thời đưa hai đồng chí Nguyễn Danh Yên và Nguyễn Phạm Hoàng Trí đi cấp cứu.
Xe người ta thì tại sao lại giữ, người ta gửi thì thôi, người ta có làm gì đâu.
Kêu cái này đang trong vòng kia để tôi về xác minh ở xã rồi sẽ trả sau.
Thì đối tượng cố chấp không chịu, mới vô giật xe ra.
Trong lúc tôi giữ xe lại thì quay lưng lại thì đối tượng Phúc dùng dao chém vào sau lưng.
Ngay trong sáng hôm nay 21 tháng 3, đoàn của Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Nai.
Và Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã đến Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai thăm hỏi, động viên.
Và trao tặng cho mỗi đồng chí công an viên số tiền 4 triệu đồng.
Theo các bác sĩ, qua điều trị ban đầu, xác định đồng chí Hoàng Trí bị thương ở phần lưng.
Trong khi đồng chí Yên bị đâm ở vùng mặt phải khâu 10 mũi.
Qua tiếng lại trong lúc em đang cầm con dao trên tay á.
Thì em mới vỗ vô lưng cái anh Chí, anh mặc đồ thường á, rồi xong rồi vỗ bằng cái sống dao.
Xong cái nhiều người lại can ra thì lúc đó giật dao lại thì em bỏ đi.
Trên đường vô thì em có nhặt một khúc sắt ở dưới chân á, cái sắt em đang cầm á.
Em có quơ qua thì vô tình trúng vô vùng mặt của anh đó.
Cơ quan công an xác định đối tượng Trần Hồng Phúc từng có một tiền án về tội.
Cố ý gây thương tích dẫn đến chết người, bị tuyên án 5 năm tù.
Phúc và Trường chính là hai đối tượng đứng ra tổ chức sòng bạc nói trên.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra làm rõ.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy và đã lấy được 40 xe máy các loại.
Một nhóm đối tượng nghiện vừa bị công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Theo điều tra, từ tháng 12 năm 2018 đến nay, Cù Duy Lâm cùng với Lê Anh Kiệt và Đồng Mạnh Hùng.
Thường xuyên đến địa bàn thành phố Bảo Lộc và các huyện lân cận để thực hiện các vụ trộm cắp xe máy.
Và đã lấy được 40 xe máy các loại.
Nhóm này thường lựa chọn những xe máy có giá trị cao, dùng vam phá khóa để lấy xe.
Rồi đưa về các tỉnh tiêu thụ với giá từ 8 đến 12 triệu đồng một xe.
Kết quả điều tra cũng xác định các đối tượng đã lấy được 15 xe tại thành phố Bảo Lộc, 12 xe tại huyện Đạo Hoai.
Được biết Lâm và Kiệt đều có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, quen nhau trong tù.
Ra tù tháng 1 năm 2018, riêng Lâm hiện đang bị công an tỉnh Đắk Nông ra quyết định truy nã về hành vi trộm cắp tài sản.
Lợi dụng tuyến đê Bát Tràng nối giữa quận Long Biên và huyện Gia Lâm, Hà Nội vắng vẻ, ít người qua lại.
Đào Tuấn Anh, 29 tuổi, trú tại phường Đức Thắng, quận Bắc Từ Liêm.
Và Lê Tuấn Anh, 30 tuổi, chú phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm đã bàn bạc với nhau.
Đi rình rập những người chờ xe buýt trên tuyến đê này để cướp giật tài sản.
Theo tài liệu điều tra, vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 14 tháng 3, Đoàn Tuấn Anh đi xe máy chở theo Lê Tuấn Anh đi dọc tuyến đê Bát Tràng.
Đến đoạn đê thuộc phường Cự Khối, quận Long Biên thì phát hiện một người phụ nữ đang đứng chờ xe buýt, trên tay có túi xách.
Sau khi vừa hỏi đường, hai đối tượng phóng xe đi.
Một lát sau đó, Lê Tuấn Anh quay lại đỗ xe dưới chân đê chờ và cảnh giới để Đoàn Tuấn Anh núp sau bị hại và giật chiếc túi xách của nạn nhân.
Bên trong có nhiều tiền cùng với tài sản có giá trị.
Nhận tin báo, công an quận Long Biên đã vào cuộc điều tra truy xét và làm rõ hai đối tượng gây án.
Đấu tranh khai thác, hai đối tượng này đã gây ra ít nhất 6 vụ cướp giật trên địa bàn tuyến đê này.
Sau 8 ngày triển khai lực lượng vào các tỉnh phía Nam, hôm nay tổ truy nã tội phạm phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An đã bắt 5 đối tượng có lệnh truy nã di lý về Nghệ An.
Quá trình xác minh truy bắt, tổ truy nã tội phạm phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt được 5 đối tượng truy nã đang lẩn trốn ở các tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông, Kon Tum, Lâm Đồng, Bình Dương.
Gồm Trần Quang Thành, Đỗ Khánh Đức, Phan Đình Hòa. Cả ba đối tượng này đều bị truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Ngọc Tiện bị truy nã về tội cối gây thương tích năm 2007.
Lê Văn Trung bị truy nã về tội phá nơi giam giữ để lẩn trốn. Đáng chú ý là sau khi gây án, các đối tượng này đã lẩn trốn vào các tỉnh phía Nam, thay tên đổi họ để trốn tránh sự truy tìm của lực lượng công an.
Vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại nhà thờ giáo xứ Thọ Vực, xã Hà Linh, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, khiến cho toàn bộ tài sản trong nhà thờ bị thiêu rụi và gây thiệt hại nghiêm trọng.
Khi phát hiện đám cháy, hàng trăm bà con đã được huy động để dập lửa và đưa bàn ghế cùng nhiều tài sản khác có bên trong ra ngoài. Do lửa bốc cháy từ trên cao cho nên người dân đã không thể tiếp cận được đám cháy.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Hà Tĩnh đã điều hai xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Cho đến 12 giờ cùng ngày, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn và vụ hỏa hoạn đã gây thiệt hại ước tính hàng trăm triệu đồng.
Bước đầu nguyên nhân vụ cháy được cơ quan chức năng nhận định là do chập điện.
Thưa quý vị và các bạn, ở các bản tin trước thì chúng tôi có phản ánh nhiều ý kiến trái chiều của người dân và các chuyên gia giao thông về chủ trương cấm xe máy tại một số tuyến đường trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trên thực tế thì từ nhiều năm trước ở các nước như là Trung Quốc, Myanmar đã thực hiện cấm xe máy lưu thông ở thành phố như là Yangon của Myanmar.
Thành phố Bắc Kinh của Trung Quốc.
Và theo nhiều chuyên gia, nếu như áp dụng thì sẽ cần phải nghiên cứu rất chi tiết và có lộ trình cụ thể, đặc biệt là tại thành phố Hà Nội khi mà cơ sở hạ tầng giao thông chưa thật sự đồng bộ.
Hình ảnh quen thuộc trên tuyến đường Nguyễn Trãi vào giờ cao điểm.
Thì khi mà hai tuyến này nó rất là phát triển cái vận tải hành khách công cộng rất tốt rồi thì chúng ta có thể dừng lại.
Đó là những gì đại diện Sở Giao thông Vận tải chia sẻ.
Về đề xuất cấm xe máy của Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội với lập luận hai tuyến đường là Nguyễn Trãi và Lê Văn Lương.
Hiện nay vận tải hành khách công cộng đang rất tốt nên chuyện cấm xe máy ở các trục này là dễ hiểu.
Tuy nhiên, các chuyên gia lại có quan điểm đối lập. Bởi hiện nay, tỷ lệ vận tải hành khách công cộng của thành phố chỉ là 10%.
Con số này là quá ít để cấm phương tiện cá nhân.
Nghiên cứu của tôi thì đến tận.
2050 cái vận tải hành khách công cộng cũng chỉ đáp ứng được đến 25.
Đấy là trong điều kiện rất lý tưởng, tức là cứ sau mỗi 5 năm thì Hà Nội có thêm 30 km đường sắt đô thị và 15 km đường xe buýt nhanh.
Chúng ta rất là khó. Và với cái năng lực về tài chính và năng lực mà thực hiện của Hà Nội này thì chúng ta sẽ không mơ đến cái chuyện mà có thể cấm được phương tiện cá nhân đến tận 2050.
Lên xe buýt để mà đến nhiệm sở. Đến 50-60%, 60% là đến trường, đến lớp.
Đến bệnh viện, đến công sở thì chậm thời gian.
Người dân qua xe máy như giấc mơ.
Còn theo tiến sĩ Nguyễn Ngọc Quang, giảng viên Đại học Twente Hà Lan.
Thì thành phố Bắc Kinh của Trung Quốc hay Đài Bắc của Đài Loan.
Trước khi cấm xe máy, những thành phố này vốn đã có hệ thống giao thông công cộng cực kỳ tốt, chiếm đến 50%.
Nhưng hiện nay các thành phố này cũng đang phải trả giá rất lớn cho việc cấm xe máy.
Khi tỷ lệ ô tô gia tăng nhanh chóng.
Đi kèm đó là ô nhiễm môi trường, ùn tắc giao thông ngày càng trầm trọng.
Trung Quốc có cái nền kinh tế mạnh hơn Việt Nam rất là nhiều.
Và người ta đã đầu tư một cách rất bài bản, rất hoàn chỉnh hệ thống vận tải hành khách công cộng.
Và cũng đã cấm xe máy nhưng mà không thành công.
Và sau khi cấm thì tình trạng tắc nghẽn lại còn nghiêm trọng hơn do là người dân chuyển sang sử dụng ô tô.
Đã có những bài học cụ thể về việc cấm xe máy trong nội đô các thành phố lớn.
Thành công hay thất bại, các cơ quan chức năng cũng cần phải tính toán đến những hệ lụy đi kèm.
Do vậy, thay vì cấm bằng các biện pháp hành chính, các cơ quan quản lý nhà nước.
Nên nghiên cứu phát triển điều mà người dân vẫn đang cần, đó là vận tải hành khách công cộng.
Trước thông tin về tình hình nhiễm sán dây lợn gây bệnh cho người tại tỉnh Bắc Ninh.
Và nhu cầu của người dân về chẩn đoán có mắc hay không mắc bệnh.
Dẫn đến tình trạng là hiện nay người dân đã ồ ạt đưa con em đi xét nghiệm.
Bộ Y tế đã có công văn gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh đề nghị dừng việc lấy mẫu máu xét nghiệm ELISA để chẩn đoán sán dây lợn.
Vì theo Bộ Y tế, xét nghiệm ELISA dương tính không thể khẳng định là hiện tại có đang mắc bệnh sán dây lợn hay không.
Theo Bộ Y tế, xét nghiệm ELISA dương tính không thể khẳng định là hiện tại có đang mắc sán dây lợn.
Và đây là xét nghiệm mang tính chất hỗ trợ khi có dấu hiệu lâm sàng và có một số kết quả xét nghiệm khác được xác định.
Đối với những trường hợp kết quả xét nghiệm ELISA dương tính không cần phải xét nghiệm lại và không phải điều trị.
Trừ trường hợp có triệu chứng lâm sàng, có chẩn đoán xác định hiện đang mắc bệnh.
Thì sẽ được điều trị theo phác đồ quy định tại các cơ sở y tế của địa phương.
Trường hợp kết quả xét nghiệm ELISA âm tính thì không cần phải xét nghiệm lại.
Bộ Y tế đề nghị Ubnd tỉnh chỉ đạo các ban an toàn thực phẩm địa phương.
Tăng cường kiểm soát chặt chẽ nguyên liệu đầu vào của các bếp ăn tập thể, các đơn vị cung cấp suất ăn công nghiệp.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác truyền thông để người dân hiểu được bản chất của bệnh.
Ý nghĩa của các biện pháp chẩn đoán xác định người đang mắc bệnh hay không và thực hiện các biện pháp phòng bệnh.